Trên mặt trận ngoại giao, nhiều nước châu Âu ngày hôm qua đã công bố quyết định trục xuất.
Các nhà ngoại giao Nga để phản đối chiến dịch quân sự của Moscow ở Ukraine.
Bulgaria, Latvia, Litva và Estonia đã thông báo quyết định trục xuất một số nhà ngoại giao Nga.
Tại các đại sứ quán, phái bộ ngoại giao của Nga ở bốn nước này. Đại sứ quán Nga tại Bulgaria.
Xác nhận chính quyền Sofia đã ra tuyên bố về việc coi 10 cán bộ, nhân viên ngoại giao Nga.
Tại Bulgaria thuộc diện không được hoan nghênh. Những người này có 72 tiếng để rời khỏi Bulgaria.
Đại sứ quán Nga cho rằng mức độ trục xuất này là tương đối bất ngờ, nhìn nhận Bulgaria có ý định.
Hạ cấp toàn diện quan hệ song phương với Nga. Ba nước vùng Baltic là Latvia, Litva và Estonia.
Trong ngày 18 tháng 3 cũng thông báo quyết định mỗi nước trục xuất ba nhà ngoại giao Nga.
Với cáo buộc những người này phát tán tuyên truyền cho Nga, hủy hoại an ninh nước sở tại.
Và vi phạm Công ước Viên về quan hệ ngoại giao. Về phần mình, Nga gọi quyết định trục xuất.
của bộ trưởng nga
Bốn nước châu Âu nêu trên là vô lý, đồng thời khẳng định Nga sẽ sớm đưa ra phản ứng đáp trả tương xứng.